Ngày làm việc thứ 8 của kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó, các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật lao động sửa đổi.
Việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, thảo luận về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi, các đại biểu tập trung phân tích cho ý kiến về việc mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Một số ý kiến đại biểu cho rằng việc mở rộng khung thỏa thuận giờ làm thêm tối đa như dự thảo luật là quá nhiều.
Chỉ nên tăng thêm tối đa 50 giờ một năm so với quy định hiện hành, đồng thời quy định rõ mức lương khi tăng thời gian làm thêm.
Trong khi đó, cho ý kiến về việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu lên 62 tuổi đối với nam.
Và 60 tuổi đối với nữ, một số đại biểu cho rằng việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu không chỉ tăng nguồn lực cho tương lai.
Mà điều quan trọng là kéo dài thời gian làm việc cho người lao động.
Khi làm việc lâu hơn, tiền đóng quỹ bảo hiểm xã hội nhiều hơn, tiền lương hưu sẽ tăng thêm.
Tuy nhiên, một số ý kiến khác đề nghị ban soạn thảo cần có đánh giá tác động về việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Nhất là những tác động đến cơ hội làm việc của lao động trẻ.
Thảo luận về việc gia nhập Công ước số 98, có ý kiến cho rằng.
Chính phủ cần ra soát, đánh giá đầy đủ các mặt không thuận lợi khi gia nhập Công ước số 98.
Để chủ động các phương án xử lý tốt nhất, không làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người lao động.
Trong khi đó, thảo luận tại tổ về việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Nhiều đại biểu cho ý kiến việc phân bổ nguồn vốn phải bảo đảm theo đúng tiêu chí.
Đồng thời chú ý ưu tiên các dự án an sinh xã hội.